Thành phố Cần Thơ được xác định là đô thị hạt nhân, trung tâm động lực của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thời gian qua, thành phố đã tập trung chuyển đổi mô hình tăng trưởng đồng bộ, nâng cao hiệu quả và năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Với tiềm lực phát triển hiện tại, Cần Thơ đã và đang nỗ lực hướng tới phát triển trở thành đô thị hạt nhân của vùng.
Năm 2018, Cần Thơ chú trọng tập trung xúc tiến đầu tư thương mại vào các đối tượng trọng điểm.
Như Nhật Bản, Hàn Quốc, Úc, Mỹ, EU. Đồng thời chính quyền thành phố, các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Cam kết đồng hành cùng các nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Thành phố Cần Thơ cũng xác định mục tiêu hợp tác phát triển kinh tế xã hội với các tỉnh trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và các tỉnh thành phố trong cả nước, tập trung huy động các nguồn lực đầu tư phát triển ngoài ngân sách.
Và phát huy hiệu quả ngày càng cao, từng bước nâng cấp, xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội thành phố đồng bộ, hiện đại.
Theo tiêu chí đô thị loại 1, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, y tế từng bước phát huy là vai trò trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long.